Nửa đêm qua tới sáng sớm ngày hôm nay, ở vùng đồng bằng ven biển các tỉnh phía Đông Bắc Bộ.
Đã tái xuất hiện những cơn mưa nhỏ, mưa phùn và cả sương mù trộn lẫn.
Trong ngày hôm nay, khối không khí lạnh tiếp tục quá trình suy yếu.
Vùng áp thấp phía Tây sẽ phát triển trở lại, thế chỗ cho khối khí lạnh.
Vì thế mà trưa chiều nay Bắc Bộ trời sẽ dứt mưa và chuyển khô ráo hơn, nền nhiệt cũng sẽ tăng thêm.
Các tỉnh phía Đông Bắc Bộ và cả thủ đô Hà Nội, mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay.
Sẽ giao động trong khoảng 20 hai mươi hai độ.
Với các tỉnh phía Tây Bắc Bộ, nhiệt độ cũng tăng lên ngưỡng 23 hai mươi bốn độ.
Riêng hai tỉnh Lai Châu, Điện Biên và phần phía tây của tỉnh Sơn La là những vùng chịu tác động mạnh.
Của vùng áp thấp phía Tây, nhiệt độ sẽ tăng lên mức 26 đến 28 độ, trời nắng ấm.
Khối không khí lạnh yếu đi, vùng thấp mở ra cũng tạo điều kiện cho các tỉnh miền Trung chấm dứt những cơn mưa rào.
Trong ngày hôm nay, dọc các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Sẽ chỉ có mưa ở một vài nơi, mây nhiều vào buổi sáng.
Đến trưa và chiều mây giảm, trời hửng sáng và nhiệt độ tăng lên ngưỡng 20 23 độ.
Với các tỉnh thành từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi, nắng xuất hiện từ khoảng 10 giờ sáng.
Nên nhiệt độ cũng tăng cao hơn, phổ biến ở mức 25 hai mươi bảy độ.
Trong khi đó các tỉnh từ Bình Định trở vào đến Bình Thuận, do trời có nắng từ sớm.
Nên nhiệt độ sẽ cao hơn hẳn, phổ biến trong khoảng 28 ba 31 độ.
Nam Bộ và Tây Nguyên tiếp tục nằm trong khối không khí ổn định.
Chính khối khí này đã ngăn cản sự hình thành và phát triển của mây.
Vì thế ngay từ 7 giờ sáng trời đã có nắng và thời gian nắng trong ngày kéo dài đến tận 18 giờ chiều.
Trong đó khoảng thời gian từ 11 giờ trưa đến khoảng 15 giờ chiều là lúc nắng gắt nhất.
Tại hai tỉnh là Con Tum và Gia Lai, nhiệt độ cao nhất ngày sẽ giao động trong khoảng 30 ba 31 độ.
Còn tại hai tỉnh là Đắk Nông và Lâm Đồng.
Nhiệt độ sẽ cao hơn, phổ biến ở mức 31 ba mươi hai độ.
Trong khi đó ở khu vực Nam Bộ, các tỉnh miền Đông như Bình Phước, Tây Ninh, Bình Dương và cả Đồng Nai.
Là vùng có nhiệt độ cao, phổ biến trong khoảng 34 ba mươi năm độ và xảy ra nắng nóng.
Còn tại các tỉnh miền Tây nhiệt độ lại thấp hơn, phổ biến trong khoảng 32 ba mươi ba độ.
Trên biển khối khí lạnh yếu đi, gió trên các vùng biển cũng giảm dần về cấp độ.
Ở khu vực huyện đảo Hoàng Sa, gió giảm chỉ còn phổ biến.
Mức cấp 4, cấp 5, trời không mưa, nhiệt độ trong khoảng 24 đến 28 độ.
Trong khi ở khu vực huyện đảo Trường Sa, gió đông bắc cũng duy trì ở mức cấp 4 đến cấp 5.
Mưa rông không xuất hiện, tầm nhìn xa phổ biến trên mức 10 km.
Nhiệt độ trong khoảng 26 ba mươi một độ.
Rất thuận lợi cho các hoạt động ra khơi bám biển của bà con ngư dân trên khu vực biển này.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.